Công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 10 triệu đồng.
Đối với Trần Tiến Đạt, sinh năm 1992, ở xã Ca Đình, huyện Đoan Hùng.
Vì hành vi thông tin sai sự thật trên mạng xã hội liên quan đến dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Trước đó, Trần Tiến Đạt đã sử dụng tài khoản Facebook Tuyết Đạt đăng tải lên hội nhóm chợ Đoan Hùng.
Với nội dung có một người Trung Quốc làm ở công ty giày da đã chết.
Có 8 người khác lên khám ở bệnh viện Hùng Vương thì một người dương tính với bệnh corona chuyển đi Hà Nội rồi.
Trần Tiến Đạt còn đăng tải trên trang cá nhân với nhiều nội dung khác gây hoang mang dư luận.
Và đã thu hút nhiều lượt like và chia sẻ trên mạng xã hội.
Tại buổi làm việc với cơ quan công an, Trần Tiến Đạt thừa nhận toàn bộ nội dung thông tin đăng tải trên là sai sự thật.